Còn trong khi đó tại Quảng Ninh, lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh cũng đã vừa phát hiện bắt quả tang.
Một cơ sở chế biến lòng lợn đã vi phạm quy định về an toàn thực phẩm, thu giữ 1,5 tấn lòng lợn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cơ sở vi phạm trên do Đỗ Đức Thuận trú tại phường Hòa Lạc, thành phố Móng Cái làm chủ.
Thời điểm lực lượng công an kiểm tra, tại khu vực chế biến có hơn 3 tạ lòng lợn đang được ngâm nước bốc mùi.
Còn trong kho đang lưu giữ hơn 1 tấn lòng lợn đã được sấy khô và đóng gói trong bao ni lông.
Chủ cơ sở không xuất trình được các giấy tờ thủ tục pháp lý có liên quan đến hoạt động sản xuất, chế biến kinh doanh.
Toàn bộ số lòng lợn trên không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé